Thưa quý vị, một trong những điểm nhấn của mỗi kỳ họp Quốc hội là hoạt động chất vấn.
Tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, sau 2 ngày rưỡi làm việc, phiên chất vấn và trả lời chất vấn đã kết thúc.
Bốn bộ trưởng được chất vấn lần này đã bao quát được phạm vi lãnh đạo quản lý, nắm vững tình hình.
Trả lời thẳng thắn, rõ ràng, cụ thể, xúc tích, không né tránh, làm rõ được nhiều vấn đề.
Và dám chịu trách nhiệm trước Quốc hội, trước cử tri.
Trên tinh thần xây dựng và trách nhiệm cao, Quốc hội đã tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn.
Đối với bốn nhóm vấn đề liên quan đến lĩnh vực phụ trách của Bộ trưởng Bộ Xây dựng.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ trưởng Bộ Nội vụ và Tổng thanh tra Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã phát biểu làm rõ những vấn đề thuộc trách nhiệm chỉ đạo.
Điều hành của chính phủ và trực tiếp trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Cùng với các bộ trưởng, trưởng ngành chịu trách nhiệm trả lời chính, đã có 4 phó thủ tướng chính phủ.
Bảy bộ trưởng gồm các bộ: Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Y tế, Bộ Tài chính, Bộ Công Thương và Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Đã tham gia trả lời, giải trình làm rõ thêm các nội dung liên quan. Tôi đánh giá.

Nhà nước phân công. Kỳ vọng của cử tri và của đại biểu cũng đã được các bộ trưởng giải đáp khá đủ.
Nhưng cái quan trọng rằng là làm sao để những giải pháp mà các vị bộ trưởng đặt ra.
Những cái mong muốn đó phải được triển khai và triển khai thực hiện một cách rất là quyết liệt.